Hôm nay ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 là ngày lễ vì trẻ em, vì thế hệ tương lai của nhân loại.
Đồng thời là dịp để các bậc phụ huynh thể hiện tình cảm yêu thương đặc biệt cho con cái của mình.
Trong không khí háo hức của Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Các điểm vui chơi dành cho trẻ em tại Hà Nội cũng sôi động hơn hẳn.
Tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam đã tổ chức chương trình Vui Tết Thiếu Nhi với chủ đề Đến với văn hóa Ý.
Chương trình là cơ hội để trẻ em và người lớn tìm hiểu, khám phá văn hóa Ý thông qua các hoạt động.
Tô vẽ mặt nạ, tô vẽ trang phục, giới thiệu ẩm thực Ý, hướng dẫn cách làm mì Ý và pizza.
Bên cạnh đó, khách tham quan còn có cơ hội xem trình diễn trang phục của Việt Nam và nhiều nước trên thế giới.
Như Brunei, Campuchia, Hàn Quốc, Lào, Indonesia, Malaysia, Mông Cổ và Nhật Bản.
Chương trình còn truyền tải đến công chúng, đặc biệt là các em nhỏ là nhiều trò chơi dân gian.
Của nhiều nước thông qua.
Chương trình này thì bảo tàng muốn giới thiệu những cái nét văn hóa của các nước như là trong khu vực Đông Nam Á.
Cũng như là Italia để các công chúng hiểu được những cái nét tương đồng khác biệt trong văn hóa giữa Việt Nam và các nước.
Qua đó thì thắt chặt thêm tình hữu nghị, tình đoàn kết giữa Việt Nam, Italia và các nước.
Làm nồng ấm thêm mối quan hệ giữa Việt Nam và các nước.
Thì đó là cái nét chủ đạo mà chương trình năm nay muốn truyền tải đến công chúng. Đặc biệt, bà Cecilia Pacini, Đại sứ quán Italia tại Việt Nam, trực tiếp.
chương trình này bảo tàng muốn giới thiệu những nét văn hóa giữa việt nam và các nước

Giãn trên dòng sông quanh co uốn lượn. Chúng tôi chạy một cái chương trình khuyến mại đặc biệt hấp dẫn dành cho các bố mẹ và các em nhỏ đến vui chơi giải trí tại khu vui chơi giải trí công viên Hồ Tây vào trong tháng 6 này.
Đó là từ ngày mùng 1 đến hết ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Thì công viên Hồ Tây tiến hành miễn phí vé trọn gói cho các con cao dưới 1m1.
Khi tham gia vui chơi tại công viên Mặt Trời Mới.
Và chúng tôi chạy một cái giá vé đồng hạng là 100.
Đối với các khách hàng cao trên 1m1 và chúng tôi kỳ vọng rằng là đây sẽ là một cái điểm nhấn.
Hết sức là đặc biệt và tạo điều kiện cho rất là nhiều các em nhỏ có thể vui chơi giải trí thỏa thích tại công viên Hồ Tây.
Trong ngày 1 tháng 6, bên cạnh chương trình tạp kỹ như nhảy hoạt hình, vũ đoàn nhí, ảo thuật, xiếc thú.
Các bé còn nhận được những phần quà đáng yêu.
Nhân dịp hôm nay mùng 1 tháng 6 thì bố mẹ cháu cho cháu đến đây chơi.
Và cháu cảm thấy rất là vui vẻ.
Ở đây thì có rất nhiều các bạn cùng trang lứa và những trò chơi ở đây thì cũng rất là thú vị và cháu cảm thấy rất là vui vẻ.
Chắc chắn rằng với sự đầu tư về ý tưởng cũng như công phu trong cách chuẩn bị của các khu trung tâm.
Sẽ khiến cho các bé có khoảng thời gian tuyệt vời trong ngày Tết thiếu nhi cũng như trong kỳ nghỉ hè năm nay.